Giá lao thấp khiến cho nhiều hộ chăn nuôi khốn đốn và phá sản.
Từ bài học kinh nghiệm rút ra, năm 2018, ngành chăn nuôi sẽ tập trung vào các giải pháp cụ thể để ngành hàng thịt lợn sớm vượt qua khủng hoảng và lấy lại đà tăng trưởng. Năm
Năm 2017 là một năm đầy khó khăn đối với người chăn nuôi lợn bởi sự lao dốc thảm hại của giá thịt lợn.
Có thời điểm giá thịt lợn xuống dưới 20.000 đồng một kg, khiến nhiều hộ nông dân rơi vào cảnh nợ nần trắng tay.
Tuy nhiên, theo phân tích của nhiều chuyên gia, điều đó là hệ quả của việc phát triển.
Ồ ạt tự phát, không theo quy hoạch và nhu cầu thị trường của ngành hàng thịt lợn suốt một thời gian dài.
Sự phát triển quá nóng lại phụ thuộc chủ yếu vào xuất khẩu tiểu ngạch sang Trung Quốc của ngành hàng thịt lợn đã dẫn đến hệ lụy, cảnh báo về sự phát triển thiếu bền vững của ngành hàng này.
Vì vậy, rút kinh nghiệm và nhìn nhận lại một cách nghiêm túc để có giải pháp phù hợp cho ngành hàng thịt lợn vốn là thế mạnh của Việt Nam trong năm 2018 là điều hết sức cần thiết.